Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hải Phòng đã phát động quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị thiệt hại do lũ lụt.
Hơn 600 doanh nghiệp, cơ quan, đơn vị, nhà hảo tâm tham dự lễ phát động.
Trước tình hình mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền Trung.
Chia sẻ với khó khăn trong cuộc sống của hàng triệu đồng bào miền Trung, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố kêu gọi sự ủng hộ từ các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp.
Các tổ chức tôn giáo, các nhà hảo tâm, các tầng lớp nhân dân trên địa bàn thành phố.
Chung tay quyên góp giúp đỡ đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Tại lễ phát động, hàng trăm cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm đăng ký ủng hộ với số tiền 5,8 tỷ đồng và hơn 1 tỷ đồng là hàng hóa, vật dụng thiết yếu.
Đợt ủng hộ đồng bào miền Trung sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng 11.